Tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm quốc tế hàng đầu về ngành nước, công nghệ lọc nước và xử lý nước thải.
Vietwater 2018 đã diễn ra với sự tham gia của hơn 500 doanh nghiệp và 13 gian hàng quốc tế.
Triển lãm mang đến hàng ngàn sản phẩm trưng bày tân tiến phục vụ cho ngành nước.
Cùng nhiều hoạt động hội thảo khoa học và chương trình vì cộng đồng giàu ý nghĩa.
Sự kiện còn mang đến sự kết hợp mới mẻ cùng Waste and Environment Technology Việt Nam.
Triển lãm về công nghệ xử lý chất thải và môi trường với kỳ vọng mang đến nhiều hơn những sản phẩm công nghệ.
Và thiết bị ứng dụng trong ngành xử lý chất thải và nước thải như công nghệ khí hóa.
Các phương pháp xử lý sinh học, cơ học, nhiệt cơ, công nghệ tái chế và phục hồi hiệu quả.
Trong khuôn khổ triển lãm còn có các hội thảo khoa học với chủ đề Công nghệ thu gom vận chuyển.
Xử lý chất thải rắn phù hợp điều kiện môi trường tại Việt Nam và hội thảo khoa học chuyên đề với tên gọi.
Ngành nước Việt Nam với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.